Thưa quý vị và các bạn, giá xăng dầu tăng cao đang ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động khai thác hải sản của ngư dân.
Việc bội thu nhưng vẫn thua lỗ do chi phí xăng dầu quá lớn đã khiến nhiều chủ tàu băn khoăn giữa việc cho tàu ra khơi hay nằm bờ.
Dù đây đang là thời điểm khai thác hiệu quả nhất trong năm.
Vừa trở về sau chuyến biển khá thuận lợi, khai thác được hơn 7 tấn cá.
Thế nhưng ông Nguyễn Văn Ni lại không mấy phấn khởi.
Sau khi trừ phí tổn xăng dầu, số tiền chia lại cho lao động trên tàu cũng không được bao nhiêu.
Nhiều bạn thuyền vì thế mà cũng nghỉ việc.
Ông cho biết nếu chuyến ra khơi này không khá hơn, ông sẽ cho tàu nằm bờ. Giá dầu mà ten cô như đi á, chỉ có là tổng rồi ma kiếm được đâu triệu, nhưng mà mới đầu năm cũng mới chuyến rồi, cũng vừa dính dính tổng chứ nói chung cũng chưa có tiền chia cho lao động nữa. Mà trong chuyến biển mười mấy ngày cũng cực khổ. Nên xăng dầu lên quá nên cái tiền mà còn thường một được hơn 3 triệu á là.
Để đảm bảo hoạt động trên biển từ 10 đến 15 ngày, mỗi tàu phải dự trữ hàng chục ngàn lít dầu.
Trước tình hình giá xăng dầu tăng cao liên tục, bà con ngư dân phải chi trả thêm một khoản tiền rất lớn.
Trong khi giá thủy hải sản lại không tăng. Điều này khiến nhiều tàu cá dù bội thu vẫn thua lỗ.
Tới thời điểm này thì qua theo dõi của chúng tôi.
Thì cái lượng tàu nó đã bắt đầu ra khơi thì nó cũng đã chùng lại so với mọi năm, trung bình mọi năm.
Trung bình mỗi năm thì mỗi ngày thì ở cảng đây thì có khoảng là 35 đến 40 tàu ra khơi.
Nhưng mà hiện nay thì do cái ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Cái giá cả thì nó lại không có tăng trong điều kiện là thiếu hụt lao động và xăng dầu tăng.
Thì cái lượng tàu mà để đảm.
Bão ra khơi hiện nay thì tầm trung bình mỗi ngày có khoảng là 15 20 tàu.
Xăng dầu hắn tăng quá mà lại không có, cho nên là bạn đi mượn không được người.
Tóm lại là nói thế thôi nhưng mà bây giờ là hắn nằm vô dầu là nhiều.
Thế cho nên là anh em đi thì cũng không.

Đầu năm là thời điểm khai thác hiệu quả nhất trong năm.
Thế nhưng rất nhiều tàu cá chọn nằm bờ, bởi với giá xăng dầu tăng cao như hiện nay, nhiều chủ tàu lo sợ.